Lễ hội Đền Thánh Nguyễn là một trong những lễ hội lớn của tỉnh Ninh Bình, diễn ra từ ngày 16 tháng 4 đến hết ngày 18 tháng 4, tức ngày 8 tháng 3 đến ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Đây là lễ hội mang đậm tính lịch sử, văn hóa đặc sắc của cộng đồng, được tỉnh Ninh Bình duy trì, lưu truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Lễ hội đền Thánh Nguyễn được tổ chức để tưởng nhớ công đức của thiền sư Nguyễn Minh Không.
Ngài là vị thiền sư tài năng đức độ, có nhiều công lao đóng góp đối với đời sống văn hóa chính trị của nhà nước Đại Cồ Việt.
Đặc biệt, năm 1136, thiền sư Nguyễn Minh Không đã chữa khỏi bệnh cho vua Lý Thần Tông.
Được phong làm quốc sư, chức vị cao nhất trong hệ thống tăng quan nhà Lý.
Ngài là một trong số rất ít nhân vật lịch sử có thật được dân gian phong thánh.
Được coi là ông tổ y dược và ông tổ nghề đúc đồng. Lễ hội năm nay có khác với lễ hội các năm trước là về trang phục là theo đúng lại cổ truyền của đền thánh. Chúng tôi là có.
Một cỗ kiệu cửu cống, cỗ kiệu cửu cống này là 18 giai khiêng, và theo như tôi được biết thì trên đất nước Việt Nam này có.
Lẽ cũng chỉ có đền Thánh Nguyễn đây mới có kiểu cửu cống. Lễ hội đền Thánh Nguyễn có hai phần, phần lễ và phần hội.
Về phần lễ có lễ mở cửa đền, lễ mộc dục, lễ cáo yết, lễ rước bách thần, tế yên vị, dâng hương, rước nước và lễ tạ.
Phần hội có phiên chợ làng Điềm, có nhiều trò chơi dân gian, trưng bày triển lãm ảnh.
Giới thiệu các tour du lịch tìm về cội nguồn cùng với nhiều hoạt động văn hóa thể thao, trình diễn trang phục.
Cụ Đức Thánh Nguyễn là một cụ tổ của nghề Đông y, được coi là cụ tổ của nghề Đông y.
Do vậy mà huyện cũng đưa vào để tuyên truyền cho người dân với một cái mục tiêu là người Việt Nam dùng thuốc nam trong sức khỏe con người.
Trong tương lai thì mong muốn đây cũng là một cái điểm đến của du khách trong và ngoài huyện.
Và đặc biệt là hướng tới du khách nước ngoài để có thể quảng bá những cái nét đẹp văn hóa truyền thống của địa phương.
Việc tổ chức thành công lễ hội đền Thánh Nguyễn năm 2024 góp phần bảo tồn.
Phục dựng các giá trị văn hóa phi vật thể độc đáo.
Thể hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Đồng thời quảng bá, phát huy tiềm năng du lịch lịch sử, tâm linh, văn hóa của địa phương.
Và là tiền đề để đưa lễ hội đền Thánh Nguyễn trở thành di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Ngày 17 tháng 4, Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Đại sứ quán Ukraine tại Việt Nam.
Tổ chức khai mạc triển lãm Sofia Jablonska, Hành trình xuyên thế kỷ.
Nhân kỷ niệm 32 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước, 23 tháng 1 năm 19.
Tháng 1 năm 2024, triển lãm đưa người xem trở về những khoảnh khắc cuộc sống.
phong cảnh và con người việt nam giai đoạn một nghìn chín trăm ba mươi một nghìn chín trăm bốn mươi
1930-1940. Triển lãm Sofia Zalomska, Hành trình xuyên thế kỷ giới thiệu 55 tư liệu hình ảnh.
Được ghi lại thông qua lăng kính của Sofia Zelomska, nữ nhà văn, nhiếp ảnh gia và quay phim người Ukraine.
Những bức ảnh dẫn dắt người xem theo chân bà trong hành trình khám phá Việt Nam.
Nơi bà và gia đình đã dành tình cảm sâu sắc trong 10 năm sinh sống.
Người xem dễ dàng bắt gặp khung cảnh về cuộc sống nông thôn với những cánh đồng trải dài tít tắp.
Và con người cần cù lao động, danh thắng Vịnh Hạ Long hoang sơ kỳ vĩ.
Hay những hình ảnh của Hoàng thành Thăng Long, cầu Long Biên cách đây gần một thế kỷ.
Sự đa dạng văn hóa các dân tộc cũng được Sophia ghi lại qua vẻ đẹp của phụ nữ Thái.
Mông, Giao Tiền và người Hà Nội xưa.
Bên cạnh những bức hình đen trắng, chiều sâu cảm xúc còn được gợi mở qua những dòng chia sẻ.
Trích từ cuốn nhật ký Phương trời xa xôi.
Tại đây, Việt Nam hiện lên như một xứ sở diệu kỳ, đầy lôi cuốn để khám phá.
Cũng trong ngày 17 tháng 4, thực hiện chương trình công tác đội và phong trào thiếu nhi thủ đô.
Năm học 2023-2024, Hội đồng đội thành phố Hà Nội tổ chức vòng chung kết.
Cuộc thi sàn đấu Anh ngữ V Champions năm 2024.
Sàn đấu Anh ngữ V Champions là một sân chơi học thuật quy mô lớn.
Không chỉ giúp lan tỏa tinh thần yêu thích tiếng Anh đến thiếu nhi.
Mà còn giúp các em học sinh có cơ hội trau dồi kiến thức trên nhiều lĩnh vực.
Sân chơi thu hút sự tham gia của 162.000 học sinh tới từ 167 trường tiểu học và trung học cơ sở.
Trên địa bàn 7 quận của thành phố Hà Nội.
Vòng loại theo hình thức trắc nghiệm đã diễn ra từ ngày 1 tháng 11 năm 2023 đến ngày 15 tháng 3 năm 2024.
Tại vòng chung kết.
Thí sinh tiêu biểu xuất sắc đã thi đấu loại trực tiếp với hình thức rung chuông vàng.
Trong thời gian quy định, các thí sinh sẽ trả lời câu hỏi kiến thức bằng tiếng Anh do ban tổ chức đưa ra.
Ghi câu trả lời ra bảng viết.
Thí sinh có câu trả lời đúng sẽ tiếp tục tham gia trả lời câu hỏi tiếp theo.
Thí sinh có câu trả lời sai sẽ rời khỏi sàn đấu.
Các câu hỏi được tổng hợp và tham khảo xin ý kiến từ các chuyên gia.
Xét chọn phù hợp với lứa tuổi và trình độ của các em học sinh.
Ngày 17 tháng 4 tại Lạng Sơn đã diễn ra lễ khai mạc giải vô địch cử tạ thanh thiếu niên quốc gia năm 2024.
Giải đấu quy tụ trên 230 vận động viên đến từ 31 tỉnh thành trên khắp cả nước.
Với các hạng mục thi đấu gồm cá nhân nam, nữ, lứa tuổi từ 13 đến 14 và 15 đến 16 tuổi, cùng 10 hạng mục.
Giải vô địch cử tạ thanh thiếu niên quốc gia được tổ chức nhằm kiểm tra đánh giá công tác đào tạo.
Lực lượng vận động viên, thúc đẩy phát triển phong trào tập luyện bộ môn cử tạ của các tỉnh, thành, ngành trên cả nước.
Đồng thời phát hiện tuyển chọn những vận động viên xuất sắc, bổ sung vào đội tuyển quốc gia, đội tuyển trẻ quốc gia.
Để tập luyện, tham gia thi đấu các giải khu vực và quốc tế trong thời gian tới.
Việc đăng cai tổ chức giải vô địch cử tạ thanh thiếu niên quốc gia lần này.
Tỉnh Lạng Sơn hy vọng sẽ thúc đẩy phong trào thể dục thể thao tại Lạng Sơn nói riêng.
Và trong cả nước nói chung ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Giải đấu năm nay sẽ diễn ra từ ngày 17 tháng 4 đến hết ngày 22 tháng 4.
Ban tổ chức sẽ tiến hành trao các bộ huy chương cho các vận động viên xuất sắc.
Ngay sau khi các nội dung thi đấu được hoàn thành.
Mới đây tại nhà thi đấu đa năng thành phố Cần Thơ đã diễn ra lễ khai mạc giải vô địch.
Các câu lạc bộ nhu thuật quốc gia năm 2024 do thành phố Cần Thơ đăng cai tổ chức.
Giải năm nay quy tụ hơn 350 huấn luyện viên, vận động viên của 26 đơn vị tỉnh thành.
Ngành và câu lạc bộ Jiu-Jitsu trên toàn quốc, tranh tài ở 70 bộ huy chương.
Giải đấu giúp đánh giá công tác huấn luyện, trình độ chỉ đạo, tổ chức.
Điều hành thi đấu của cán bộ, trọng tài, huấn luyện viên.
Đồng thời, lựa chọn những vận động viên có thành tích tốt nhất.
Chuẩn bị lực lượng cho giải Jiu-Jitsu quốc tế năm 2019.
Và Đại hội Thể thao toàn quốc lần thứ 10 năm 2019.
Đây còn là sự kiện mở màn cho hàng loạt các giải Jiu-Jitsu được tổ chức trong năm 2019.